Tại thành phố Hồ Chí Minh, giá các mặt hàng nông sản thực phẩm trong hôm nay tăng trở lại với mức tăng từ 2.000 đồng đến 5.000 đồng một kg, đặc biệt là các loại rau ăn lá.
Tại đồng bằng sông Cửu Long, giá nhiều mặt hàng nông sản, thực phẩm cũng tăng nhẹ từ 1.000 đồng đến 2.000 đồng một kg.
Giá mặt hàng trái cây hiện cũng đứng ở mức cao như cam sành 48.000 đồng một kg, quýt đường 45.000 đồng một kg, bưởi Năm Roi 40.000 đồng một kg, xoài cát Hòa Lộc 60.000 đồng một kg, xoài cát Chu 50.000 đồng một kg.